Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ vừa khởi tố ba đối tượng tự xưng là cảnh sát hình sự và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 11 tháng 6, tổ tuần tra công an quận Thốt Nốt phát hiện hai xe máy lưu thông trên quốc lộ 91.
Với tốc độ cao hướng từ công an quận đến phường Trung Kiên có biểu hiện nghi vấn nên bám theo.
Khi đến gần bến đò Trung Kiên, nhóm thanh niên này dừng xe tắt máy.
Đại úy Đoàn Bảo Thanh, cán bộ tổ tuần tra yêu cầu xuất trình giấy tờ để kiểm tra đối với hai lái xe là Trần Minh Vương và Trần Hồng Cao, nhưng cả hai không chấp hành.
Một lúc sau, Thiên chạy đến cùng với Vương và Cao có lời lẽ thô tục, nhục mạ, thách thức và xô đẩy những người làm nhiệm vụ.
Lúc này, Vương tự xưng là cảnh sát hình sự, đòi kiểm tra ngược lại lực lượng cảnh sát giao thông, rồi lớn tiếng nhục mạ, thách thức và xô đẩy cán bộ tuần tra.
Sau đó Lê Văn Trương và Nguyễn Ngọc Hải đến tiếp sức cho đồng bọn.
Cả nhóm lớn tiếng nhục mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Nguyễn Ngọc Hải và Nguyễn Thị Bạch Phương dùng điện thoại quay phim, chửi bới, kích động nhóm bạn chống lại lực lượng công an.
Lực lượng cảnh sát 113 công an phường được tăng cường đến hiện trường, khống chế nhóm người này đưa về trụ sở công an quận.
Ba cán bộ công an thuộc tổ tuần tra bị thương, xây sát ở vùng đầu, mặt, ngực và cẳng tay.
Kết quả kiểm tra cho thấy các đối tượng đều có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Riêng Cao, Thiên, Trương và Phương dương tính với ma túy.
Ngoài ba đối tượng Vương Thiên Trương bị khởi tố.
Cơ quan điều tra đã lập hồ sơ đưa vào cơ sở chữa bệnh bắt buộc đối với Phương và Cao.
Còn Hải được gia đình bảo lãnh chờ điều tra làm rõ.
Chỉ vì xích mích nhỏ trong lúc vá lưới trên một tàu cá đang neo đậu giữa biển.
Mà một ngư phủ đã dùng dao đâm người bạn cùng đi làm thuê với mình.
Khiến người bạn bị thương tật 91% và đã phải nhận bản án 9 năm tù giam về tội cối gây thương tích.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Huỳnh Phước Lộc trú tại phường Vĩnh Thông.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Đặng Thành Công là hai ngư phủ đang cùng làm thuê trên một tàu cá.
Chiều ngày 5 tháng 10 năm 2017, khi tàu đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Thổ Chu thuộc huyện Phú Quốc.
Thì Lộc và Công xảy ra cãi vã trong lúc vá lưới nên Công có buông lời thách thức.
Bực tức, Lộc lấy con dao Thái Lan giấu sẵn trong mũ đang đội trên đầu, bất ngờ đâm thẳng vào bụng làm Công bị thương nặng.
Và được đưa vào đất liền cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng mang thương tật 91%.
Sau khi gây án, Lộc bỏ trốn khỏi địa phương. Đến cuối năm 2018, Lộc bị cơ quan công an bắt giữ theo lệnh truy nã.
Tại phiên tòa, Lộc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và nhận bản án 9 năm tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 8 bị cáo là y bác sĩ và nhân viên y tế.
Thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xét thấy sự vắng mặt của bà.
Phạm Thị Nga là hội thẩm nhân dân mà không có hội thẩm nhân dân dự khuyết, do vậy đã ra quyết định tạm hoãn phiên tòa.
Dự kiến phiên tòa sẽ được mở lại vào ngày 17 tháng 7 năm 2019.
Trước đó, lần thứ nhất vào ngày 24 tháng 4, phiên tòa cũng tạm hoãn do vắng mặt những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án và người làm chứng.
Tiếp tục lần thứ hai vào ngày 23 tháng 5, phiên tòa lại phải tạm hoãn vì lý do sức khỏe của các bị cáo và người có quyền lợi không bảo đảm.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình trong việc khám, chăm sóc bệnh nhân.
Cùng bàn bạc thống nhất với nhau trong việc học tập, trong việc lập nâng khống số ngày điều trị của các hồ sơ bệnh án nhằm mục đích lấy thuốc và vật tư y tế đem bán để chi tiêu cho mục đích cá nhân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Cục Hải quan tỉnh và đồn.

Chức năng đã phát hiện và thu giữ nhiều gói nhỏ màu xanh, bên trong có chứa 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lý Văn Du khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới Việt Lào, đang trên đường vận chuyển tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng được xem là địa bàn tiềm năng trong phát triển du lịch và các ngành dịch vụ.
Thế nhưng kéo theo đó là sự phức tạp của tình hình các loại tội phạm và đặc biệt là tội phạm ma túy đã khiến lực lượng công an quận càng phải nỗ lực và quyết liệt hơn.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn đang từng ngày từng giờ căng mình trên mặt trận.
Nhiều cam go này.
Đối tượng Si Trinh Hai, 31 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, bị đội cảnh sát ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn phát hiện bắt quả tang khi đang cùng một nhóm bạn sử dụng ma túy tại một căn hộ cho thuê ở phường Hòa Hải.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, phát hiện hơn 20 gam ma túy tổng hợp dạng ketamin. Làm việc với cơ quan công an, đối tượng khai nhận đến Đà Nẵng du lịch và mua số ma túy trên với giá hơn 30 triệu đồng về sử dụng.
Tôi có quen và hỏi mua ma túy từ một người trên mạng xã hội. Người ấy hẹn tôi đến gần một khách sạn rồi giao ma túy. Tôi cầm số ma túy trên về sử dụng cùng với bạn của mình, sau đó thì bị công an phát hiện.
Tinh vi, xảo quyệt là những gì có thể nói về.
Tội phạm ma túy. Gần đây nhất, ngày 11 tháng 6, lực lượng cảnh sát ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lê Nguyên Trung, trú phường Chính Gián, quận Thanh Khê, khi Trung đang bán ma túy cho một thanh niên trước một quán karaoke trên địa bàn, thu giữ 7 viên thuốc lắc và một gói ma túy dạng ketamin.
Khám xét nhanh nhà ở của Trung, Công an quận Ngũ Hành Sơn tiếp tục phát hiện 28 viên thuốc lắc, gần 50 gram ketamin, một cân điện tử và nhiều dụng cụ dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Không kể thời gian hay địa điểm, chỉ cần có thời cơ, các đối tượng sẵn sàng thực hiện việc tuồn ma túy vào địa bàn để bán cho các con nghiện kiếm lời. Hệ lụy từ việc sử dụng ma túy luôn là những điều ám ảnh cho toàn xã hội.
Đương đầu với tội phạm ma túy ở một địa bàn du lịch, lực lượng công an quận Ngũ Hành Sơn vẫn luôn phải tỉnh táo sáng suốt để đấu tranh đến cùng vì sự an toàn, bình yên của người dân.
Có 6 tiền án với tổng cộng 16 năm 3 tháng tù giam.
Tù vào tháng 2 năm 2019, nhưng mới đây, Hoàng Quang Thái trú tại huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng lại tiếp tục phạm tội và đã bị bắt khẩn cấp.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 14 tháng 6, Thái đến nhà anh Phùng Đình Phước ở thị trấn Madawui, huyện Đạo Hoai ăn nhậu và ngủ lại.
Nửa đêm, Thái đã lén mở cửa lấy trộm chiếc xe máy của anh Phước rồi chạy về huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Lúc 17 h ngày 15 tháng 6, khi Thái đang giao bán chiếc xe trộm được thì bị công an huyện Đạ Huoai và công an huyện Tân Phú phối hợp bắt giữ.
Được biết, khi mới 19 tuổi, Thái đã bắt đầu phạm tội và đến nay đã có 6 tiền án, gồm 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản, một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, với tổng mức án là 16 năm 3 tháng tù giam.
Ra tù vào tháng 2 năm 2019, Thái làm thuê nhiều việc nhưng không tu trí nên tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Hôm nay, Công an huyện Đạo Hoai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Thái để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại vùng giáp danh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Phú Yên, sau một thời gian mật phục theo dõi, tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk đã vây bắt một nhóm chuyên vận chuyển buôn bán gỗ trái phép.
Các đối tượng đã liều lĩnh chống trả, buộc tổ công tác phải nổ súng để trấn áp.
Đây là những hình ảnh vừa diễn ra vào lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày.
Tháng 6 tại xã Em Doan, huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Khi tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk vây bắt một nhóm đang vận chuyển gỗ trái phép theo hướng qua huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Thì các đối tượng liều lĩnh chống trả, buộc tổ công tác phải nổ súng để chấn áp.
Tại hiện trường, có 7 đối tượng đã bị bắt giữ cùng 3 chiếc xe ô tô bán tải, một xe máy và tăng vật hơn 6 khối gỗ xến mủ.
Các đối tượng rất là manh động và dùng xe là lao thẳng vào lực lượng.
Chức năng buộc tổ công tác của chúng tôi phải nổ súng và dùng quả nổ để khống chế các đối tượng điều khiển xe vận chuyển lâm sản.
Chúng tôi đã hoàn thành các thủ tục ban đầu và đưa về công an huyện để điều tra xử lý tiếp theo.
Qua điều tra ban đầu, tổ công tác nắm rõ nhóm này do Nguyễn Thị Thanh, trú tại xã E Riêng, huyện Marak, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Chắc lần thứ hai hay là thứ ba thôi.
Thì biết là vi phạm pháp luật.
Nhưng mà nhà khó khăn quá nên là làm liều thôi.
Ở trong làng Mông á, thì người ta làm ra người ta gọi thì mình mua thôi.
Đem qua hết địa phận của Đắk Lắk ở ngay gần tỉnh Phú Yên là người ta nhận ở đó.
Em tự đi mua, em tự bán. Mỗi khối gỗ thì lời từ 1 đến 2 triệu.
Sau khi bắt gọn các đối tượng tại hiện trường, toàn bộ đối tượng, tăng vật, phương tiện vi phạm.
Được tổ công tác của công an tỉnh đưa về công an huyện Madrak.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mấy ngày gần đây, mưa vừa mưa to trong nhiều giờ đã gây sạt lở và ách tắc giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Vào chiều tối qua trên quốc lộ 6 đoạn dốc thớt đèo Mộc Châu, mưa to đã làm lượng lớn đất bùn.
Từ trên ta luy dương tràn xuống đường gây trơn trượt và ách tắc giao thông.
Đến sáng nay, đoạn đường này đã lưu thông trở lại nhưng nhiều bùn đất vẫn còn.
Nên mặt đường rất trơn.
Mùa mưa, rất nhiều đoạn đường trên quốc lộ 6 có nguy cơ sạt lở cao.
Và đường trơn trượt rất nguy hiểm.
Mọi người khi tham gia giao thông cần hết sức cẩn trọng để bảo đảm an toàn.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý Vảng Chua sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Lòng Minh.
Xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sồng A Chư sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình.
Xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, có nốt ruồi cách 1 cm trước lông mày phải.
Còn về tội mua bán trẻ em.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đồng Thị Tranh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4.
Bản Xá, thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 699 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.